Để tiếp thêm nghị lực cho con em đồng bào nơi biên giới vượt khó vươn lên trong học tập, vui Tết đón xuân.
Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình và đồn biên phòng Ramai đã phối hợp tổ chức chương trình.
Xuân Biên phòng ấm lòng biên giới.
Chương trình với biên cương trong những ngày lạnh giá rét và chuẩn bị đón Tết thực sự mang hơi ấm nghĩa tình.
Trọng Hóa là xã biên giới của huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình, đời sống của đồng bào nơi đây gặp rất nhiều khó khăn.
Chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng biên giới đã tiếp thêm động lực cho con em đồng bào nơi biên giới vượt khó vươn lên trong học tập, vui Tết đón xuân. Nhân cái dịp chuẩn bị bước sang cái năm mới thì đồn biên phòng với sở truyền thông của tỉnh về đây tổ chức một cái chương trình.
Thấu hiểu cảm thông trước điều kiện hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của bà con dân tộc nơi biên giới.
Đoàn thanh niên Hội Phụ nữ Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cũng đã tổ chức thăm hỏi, động viên và tinh thần.
Cho những hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Hôm nay các bộ đội đi khám chữa bệnh cho đồng bào ở đây, các cháu rất vui mừng vì có sức khỏe để đi rẫy làm nương.
Giữa núi rừng Trường Sơn, bà con dân bản được quây quần bên nồi bánh chưng nóng hổi và lắng nghe những tiết mục văn nghệ đặc sắc.
Những tấm chăn ấm, những món quà tình nghĩa cũng đã được các chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Và các nhà hảo tâm trao tận tay bà con và các em học sinh khó khăn đã thắt chặt hơn tình cảm quân dân nơi biên cương. Chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân nơi biên giới là một chương trình có ý nghĩa hết sức.
quân dân nơi biên cương
Cán bộ chiến sĩ trên hai tuyến với một cái Tết đầm ấm, vui tươi và góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Những ánh mắt nụ cười rạng ngời của đồng bào biên giới bên ánh lửa bập bùng và chén rượu cần ấm tình đoàn kết.
Đã thắp lên niềm tin và hy vọng một năm mới ấm cúng, vui tươi hơn với bà con dân bản nơi đây.